Những ngày vừa qua, nhân dân, cán bộ đảng viên cả nước đang rất phấn khởi trước việc Đảng ta.
Tiếp tục thể hiện sự quyết tâm xử lý các cán bộ vi phạm trên tinh thần không có vùng cấm.
Cùng với đó là sự tin tưởng và kỳ vọng của người dân càng được tăng thêm.
Khi chúng ta cảm nhận được những tác động tích cực của việc làm tốt công tác xây dựng Đảng.
Đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tham nhũng, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Tăng cường an ninh quốc phòng.
Điều này không như ý kiến lo ngại rằng nếu quá tập trung vào chống tham nhũng, xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng thì sẽ làm chùn sự chỉ đạo hay làm chậm sự phát triển của đất nước.
cùng với việc làm tốt công tác phát hiện sai phạm thì việc đẩy mạnh xử lý thu hồi tài sản tham nhũng

và các cháu được một sống đầy đủ hơn và thu nhiều tiền tham nhũng của những người cán bộ tham nhũng

đặc biệt là thu hồi các nguồn lực thất thoát để tập trung vào xây dựng phát triển đất nước

Thì để tập trung vào cái xây dựng phát triển đất nước thì đó.

Không chỉ riêng nhân dân thủ đô, những kết quả đấu tranh phòng chống tham nhũng, tiêu cực.
Của Đảng và Nhà nước ta đã tạo sức lan tỏa, củng cố niềm tin, tạo sự đồng thuận, phấn chấn.
Trong nhân dân ở khắp mọi miền.
Thấy những cái vấn đề giải quyết về chống tham nhũng của Đảng, đặc biệt người đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã có những cái bước, những cái hoạt động thực hiện rất là quyết liệt đối với vấn đề chống tham nhũng và chống tiêu cực.
Thì cái điều đó lại một lần nữa là khẳng định cái niềm tin của.
Người dân đối với Đảng, về sự lãnh đạo của Đảng.
Nói chung trong vấn đề là chống tiêu cực và tham nhũng.
Và cũng thể hiện được là những cái tạo điều kiện để cho đất nước phát triển.
Nhà đầu tư, các nhà đầu tư có thể yên tâm, bởi vì tham nhũng là một trong cái rào cản rất lớn.
Đối với các nhà đầu tư nước ngoài nói chung và các nhà đầu tư trong nước nói riêng.
Mỗi một cái việc.

các nhà đầu tư có thể yên tâm
Là tính ra tiền đó là cả ngàn tỷ, mà như vậy là cái tiền đó là tiền đóng góp của nhân dân.
Mà nếu mà là cái tham nhũng mà nó kéo dài thì là làm ảnh hưởng cái phát triển của đất nước của mình.
Thực tế cho thấy, thời gian qua, việc kê biên, thu hồi tài sản trong các vụ án tham nhũng được chú trọng, đạt khá cao, như đã thu được của vụ Hứa Thị Phấn hơn 10.000 tỷ đồng.
Vụ Phạm Công Danh giai đoạn 1 hơn 6.000 tỷ đồng, vụ AVG hơn 8.500 tỷ đồng để đóng góp không nhỏ vào nguồn lực phát triển kinh tế.
Hơn 2 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12, kinh tế vĩ mô đất nước tiếp tục ổn định.
Năm 2017, chúng ta hoàn thành toàn diện và vượt mức các chỉ tiêu kế hoạch kinh tế xã hội đã đề ra.
Đạt tăng trưởng GDP 6,81%, là mức cao so với nhiều nước trong khu vực và trên thế giới.
Bên cạnh các thành tựu về kinh tế.
Việc xử lý các tướng lĩnh.
Mắc sai phạm trong thời gian qua.
Dù rất đau xót nhưng mang lại niềm tin chắc chắn rằng qua đây sẽ làm trong sạch.
Tăng cường sức chiến đấu đối với hai ngành trọng yếu của đất nước.
Góp phần xây dựng nền an ninh quốc phòng vững mạnh. Quân đội cần thiết làm thật chắc.
năm hai nghìn mười bảy chúng ta hoàn hành toàn diện qua vấn mức các chỉ tiêu kế hoạch kinh tế xã hội đã đề ra
Mà có tham nhũng chúng ta chống thì đều góp một cái phần rất là đáng kể.
Rất là lớn cho cái công cuộc xây dựng đất nước, bảo vệ đất nước.
Nhưng mà đối với hai cái ngành này thì lại càng quan trọng hơn.
Bởi vì là đây là lực lượng vũ trang của chúng ta, lực lượng chủ chốt để mà bảo vệ Tổ quốc.
Cho nên nếu mà chống được cái tham nhũng thì lực lượng quân đội của chúng ta, công an của chúng ta sẽ lớn mạnh.
Thế thì nó là một cái yếu tố để mà đảm bảo cho cái.